Kỷ niệm Ngày Gia đình Việt Nam, tối qua ngày 28 tháng 6, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức buổi lễ.
Tuyên dương các gia đình truyền thống tiêu biểu ở các lĩnh vực và gia đình văn hóa hạnh phúc tiêu biểu năm 2019.
Tham dự buổi lễ tuyên dương có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Năm nay, thành phố Hồ Chí Minh tuyên dương 42 gia đình truyền thống tiêu biểu là các gia đình có ít nhất 3 thế hệ.
Ông bà, cha mẹ hoặc con cháu tham gia cùng ngành nghề, lĩnh vực, gia đình truyền thống cách mạng.
Gia đình lực lượng vũ trang, công an, bộ đội, gia đình văn nghệ sĩ, gia đình nhà giáo.
Gia đình thầy thuốc, gia đình nhà báo, gia đình thể thao, gia đình làm công nhân công ty dịch vụ công ích.
Gia đình làm nghề truyền thống đô thị, dệt, da, may, mộc, cơ khí, đúc, có nhiều cống hiến cho xã hội.
Xây dựng gia đình no ấm, bình đẳng, tiến bộ, hạnh phúc, tạo điều kiện giao lưu.
Chia sẻ kinh nghiệm, phát huy và lan tỏa truyền thống tốt đẹp của gia đình.
Sự kiện văn hóa này còn tuyên truyền cho cán bộ, đảng viên, công chức, viên chức, đoàn viên, hội viên và nhân dân.
Về giá trị truyền thống văn hóa gia đình của dân tộc Việt Nam, khẳng định vị trí.
Vai trò quan trọng của gia đình trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế.